Rất quan trọng đối với việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, bao gồm cả việc thực hiện nhiệm vụ trung tâm là phát triển kinh tế xã hội và việc thực hiện nhiệm vụ then chốt là xây dựng chỉnh đốn Đảng. Hội nghị sẽ bắt đầu từ hôm nay mùng 9 tháng 10 và dự kiến bế mạc vào ngày 15 tháng 10 năm 2016. Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu tới quý vị và các bạn toàn văn bài phát biểu quan trọng khai mạc hội nghị lần thứ tư Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thưa các đồng chí tham dự hội nghị, thực hiện chương trình làm việc toàn khóa, hôm nay Ban Chấp hành Trung ương bắt đầu họp hội nghị lần thứ tư để thảo luận cho ý kiến về một số vấn đề.
Về tình hình kinh tế xã hội năm.
2016, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017.
Một số chủ trương chính sách lớn nhằm đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Thực hiện hiệu quả tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế, giữ vững ổn định chính trị xã hội trong bối cảnh nước ta tham gia các hiệp định thương mại tự do.
Tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ và một số vấn đề quan trọng khác.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, tôi nhiệt liệt chào mừng các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương, các đại biểu khách mời đã về dự hội nghị và xin gửi tới các đồng chí lời chúc tốt đẹp nhất.
Thưa các đồng chí, thời gian qua, Bộ Chính trị đã chỉ đạo Ban Cán sự Đảng Chính phủ và các ban đảng tích cực chuẩn bị các báo cáo và đề án.
Theo quy chế làm việc, Văn phòng Trung ương Đảng đã gửi tài liệu để các đồng chí nghiên cứu trước.
Sau đây, tôi xin phát biểu lưu ý thêm một số khía cạnh liên quan đến các nội dung và nhiệm vụ của hội nghị.
Có tính chất gợi mở, nêu vấn đề, mong được các đồng chí quan tâm trong quá trình thảo luận, xem xét quyết định.
Về tình hình kinh tế xã hội năm 2016, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017.
Và xem xét quyết định vào cuối kỳ họp.
Với tinh thần đó, tôi xin tuyên bố khai mạc hội nghị lần thứ tư.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Chúc hội nghị của chúng ta thành công tốt đẹp.
Tối qua ngày 8 tháng 10, huyện Đông Anh tổ chức kỷ niệm 140 năm ngày thành lập.
1876-2016, 55 năm Đông Anh trở thành một huyện của thủ đô Hà Nội.
một chín trăm sáu mươi một hai nghìn mười sáu đón nhận huân chương lao động hạng nhì và bằng công nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới
Tới dự buổi lễ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành trung ương.
Thành phố Hà Nội, tỉnh Vĩnh Phúc, tỉnh Bắc Ninh, các bậc lão thành cách mạng.
Các bà mẹ Việt Nam anh hùng cùng đông đảo nhân dân huyện Đông Anh.
Huyện Đông Anh được thành lập vào tháng 10 năm 1876 dưới đời vua Tự Đức.
Đến tháng 5 năm 1961, Đông Anh chính thức trở thành một huyện ngoại thành ở phía bắc thủ đô.
55 năm qua, huyện Đông Anh không ngừng vươn lên, phát triển vượt bậc về kinh tế xã hội.
Đời sống của người dân được cải thiện rõ rệt.
Hiện nay, thu nhập bình quân đầu người.
Đạt 43 triệu đồng một năm.
Công tác xây dựng nông thôn mới được huyện đặc biệt chú trọng.
Đến nay, cả 23 xã của huyện đều đạt tiêu chí nông thôn mới.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Biểu dương và chúc mừng những thành tựu mà Đảng bộ và chính quyền.
Và nhân dân huyện Đông Anh đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời, cần phát huy tiềm năng, lợi thế về địa lý, giao thông, văn hóa, lịch sử.
Và huy động các nguồn lực đầu tư phát triển để thực hiện mục tiêu đến năm hai nghìn ba mươi.
Tầm nhìn 2050 đưa huyện Đông Anh trở thành một đô thị nội đô.
Và là một trong những vành đai xanh theo quy hoạch tổng thể của thành phố.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Hoàng Trung Hải trao huân chương lao động hạng nhì.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân trao bằng công nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Tặng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Đông Anh.
Tiếp tục chương trình thời sự với các thông tin đáng chú ý khác.
Và một phụ nữ tại thành phố Hồ Chí Minh nhiễm virus Zika, nâng số người Việt Nam mắc bệnh lên 5 ca.
Cục Y tế Dự phòng và Vụ Sức khỏe bà mẹ trẻ em đã tăng cường giám sát đối với các phụ nữ mang thai.
Có các triệu chứng nghi ngờ để tư vấn và khuyến cáo kịp thời.
Cả hai bệnh nhân mới được phát hiện nhiễm virus Zika đều đến khám tại bệnh viện.
Và không có tiền sử đi du lịch hoặc tiếp xúc với người bệnh.
Hiện sức khỏe của cả hai đều ổn định.
Tại khu vực phía Nam thì người nghi ngờ nhiễm virus Zika được lấy mẫu máu xét nghiệm miễn phí.
Đến hết ngày 31 tháng 12 tại 30 bệnh viện của thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế cho biết là hệ thống giám sát dịch có thể sẽ tiếp tục phát hiện trường hợp mới.
Nhiễm virus Zika tại cộng đồng.
Bộ cũng khuyến cáo là công dân Việt Nam đi đến và về từ vùng có dịch bệnh do virus Zika.
Thì cần phải chủ động theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày.
Nếu có biểu hiện bệnh thì hãy đến cơ sở y tế để chủ động khai báo về tiền sử đi lại.
Và được khám, tư vấn, điều trị, nhất là những phụ nữ có thai.
Để phòng chống bệnh do virus Zika, người dân cần áp dụng các biện pháp chống muỗi đốt.
Chủ động diệt muỗi và bọ gậy loang quăng, ngủ màn, mặc quần áo dài kể cả vào ban ngày.
Trong khi đó, dịch sốt xuất huyết tại tỉnh Gia Lai vẫn diễn biến phức tạp.
Và cho tới nay thì có tới gần 10.000 người mắc bệnh tại 199 trên 222 xã.
Phường, thị trấn.
Của 17 trên 17 huyện, thị xã, thành phố, với một ca đã tử vong.
Thống kê của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Gia Lai cho biết.
Trong hơn 9.600 ca mắc bệnh sốt xuất huyết, riêng tháng 8 và tháng 9 năm 2015.
Có tới hơn 5.000 ca mắc mới, bình quân mỗi tuần có gần 450 người đến điều trị.
Tại các cơ sở y tế.
Mặc dù đầu tháng 8, Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã phải tổ chức họp khẩn các ngành.
Các huyện, thị xã, thành phố và tăng cường kinh phí để phòng chống sốt xuất huyết.
Nhưng số người mắc bệnh vẫn tăng cao từng ngày.
Tình hình sắp tới được dự báo càng cần phải có các biện pháp phòng chống dịch quyết liệt hơn.
Khi Tây Nguyên đang bước vào cao điểm mùa mưa và đặc biệt trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Xuất hiện thêm tuyết virus gây bệnh mới là Daegu 2 với triệu chứng bệnh nặng.
Nguy cơ tử vong cao hơn tuyếp virus gây bệnh Daegu 1 đã có nhiều năm trước.
Sau đây là thông tin cập nhật về cơn bão số 6.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, bão số 6 di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km.
Và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hiện vị trí của cơn bão số 6 có tâm bão vào khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc, 117,3 độ Kinh Đông.
Cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 340 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Dự báo đến 4 giờ ngày 10 tháng 10, vị trí tâm bão số 6 vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 670 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ ngày 11 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,9 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 440 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 8, cấp.
Chuyển đến một thông tin đáng chú ý liên quan đến nạn buôn lậu thuốc lá.
Theo thống kê của Hiệp hội Thuốc lá Việt Nam.
Tỷ đồng là con số mỗi năm thuốc lá lậu đang gây thất thoát cho ngân sách nhà nước.
Cũng theo Hiệp hội Thuốc lá Việt Nam, mỗi năm có gần 1 tỷ bao thuốc lá lậu được tiêu thụ trong nước.
Điều này đồng nghĩa với việc khoảng 1 triệu nông dân, công nhân ngành thuốc lá bị mất việc làm.
Còn theo Bộ Công an, những năm gần đây, tình hình buôn lậu thuốc lá diễn biến phức tạp.
Nhiều băng nhóm sẵn sàng chống trả, cướp lại hàng hóa khi bị phát hiện.
Trong 2 năm qua, lực lượng công an cả nước phát hiện và bắt giữ gần 4.000 vụ.
Tịch thu hơn 9 triệu bao thuốc lá lậu các loại, khởi tố hơn 300 vụ.
Riêng Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm buôn lậu Bộ Công an được thành lập từ tháng 6 năm 2015.
Đến nay đã phát hiện bắt giữ 16 vụ, thu giữ gần 300.000 bao thuốc lá lậu các loại.
Cùng hơn 200 tấn nguyên liệu thuốc lá lậu.
Đã có những ý kiến cho rằng giải pháp chống buôn lậu thuốc lá hiện nay cần phải thay đổi quy định.
Cứ vận chuyển từ 500 bao thuốc lá lậu sẽ truy cứu trách nhiệm hình sự.
Thay cho quy định hiện nay là 1.500 bao trở lên. Xin được chuyển sang phần tin quốc tế. Các nguồn tin từ Liên minh quân sự Ả Rập do Ả Rập Xê Út đứng đầu khẳng định là liên minh này đã không tiến hành bất kỳ cuộc không kích nào nhằm vào thủ
Phiến quân Hồi giáo Houthi đang chiếm giữ thủ đô Sana cáo buộc các máy bay chiến đấu của liên minh do Ả Rập Xê Út đứng đầu.
Đã không kích chúng vào một lễ tang tại thủ đô Sanaa.
Đây là một trong những vụ không kích có số thương vong lớn nhất kể từ khi Liên minh Ả Rập tiến hành không kích.
Chống phiến quân Houthi ở Yemen từ tháng 3 năm hai nghìn mười.
Trong khi đó, Liên minh quân sự Ả Rập khẳng định liên minh này không hề tiến hành một chiến dịch nào nhằm vào địa điểm trên.
Và những nơi như vậy chưa bao giờ nằm trong danh sách.
Các mục tiêu tấn công. Washington, đồng minh quan trọng của Riyadh, tuyên bố.
Sẽ tiến hành xem xét lại ngay lập tức sự ủng hộ của nước này đối với Liên minh quân sự Ả Rập tại Yemen.
Cùng ngày, điều phối viên nhân đạo của Liên Hợp Quốc tại Yemen, Jamie McGoldrick.
Kêu gọi tiến hành điều tra ngay lập tức và cộng đồng quốc tế cần gây sức ép nhằm đảm bảo cho dân thường tại Yemen được bảo vệ.
Bộ Quốc phòng Nga xác nhận Nga đã triển khai tên lửa đạn đạo chiến thuật có khả năng mang đầu đạn hạt nhân.
tới tỉnh nga
Iskander M tới tỉnh Kaliningrad, vùng lãnh thổ thuộc Nga nhưng nằm giữa Ba Lan và Litva.
Đây không phải là lần đầu tiên Nga triển khai tổ hợp tên lửa chiến thuật có tầm bắn 500 km đến Kaliningrad.
Và nó sẽ được duy trì trong tương lai như một phần của các hoạt động huấn luyện quân sự, nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu của quân đội Nga.
Litva và Ba Lan, hai quốc gia thành viên NATO và nằm giáp giới vùng Kaliningrad của Nga, đã có phản ứng.
Ngoại trưởng Litva Linas Linkevicius cho rằng.
Mục đích của Nga là nhằm tìm kiếm sự nhượng bộ từ phương Tây liên quan đến những bất đồng đang gia tăng giữa Nga với Mỹ và NATO về vấn đề Syria và Crimea.
Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan Antoni Macierewicz thì cho rằng hành động của Nga là rất đáng báo động.
Thượng nghị sĩ nhiều ảnh hưởng của Đảng Cộng hòa John Kaine, đồng thời là Chủ tịch Ủy ban Quân lực Thượng viện Mỹ.
Đã chính thức tuyên bố rút lại quyết định ủng hộ ông Donald Trump trong cuộc đua vào.

Nhiều nghị sĩ khác của Đảng Cộng Hòa cũng đã lên tiếng chỉ trích ông Trump do ứng cử viên này có những phát biểu khiếm nhã đối với phụ nữ.
Quyết định trên được ông John McCain đưa ra sau khi tờ báo The Washington Post công bố một đoạn video được ghi hình từ năm 2005.
Trong đó ông Trump khoe về những hành vi cũng như có những phát biểu khiếm nhã đối với phụ nữ, gây nhiều phản ứng bất bình trong dư luận Mỹ.
Động thái này được cho là sẽ gây bất lợi cho tỷ phú Trump trong bối cảnh chưa đầy 24 giờ nữa sẽ diễn ra cuộc tranh luận trực tiếp thứ hai.
Trên truyền hình với đối thủ đảng Dân Chủ Hillary Clinton và chỉ còn một tháng nữa bước vào cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Giới nghị sĩ Cộng hòa cũng đã có phản ứng dữ dội sau khi đoạn băng hình nói trên được công bố.
Mặc dù bị chỉ trích nặng nề, song ông Donald Trump vẫn tuyên bố không từ bỏ cuộc đua vào Nhà Trắng. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự của kênh truyền hình Nhân dân.